Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ, người ta thường nói estrogen đóng vai trò rất là quan trọng với cơ thể người phụ nữ.
Tuy nhiên thì không ít chị em cho rằng là estrogen có thể bổ sung từ thực phẩm hàng ngày.
Điều này nó sẽ chính xác được bao nhiêu ạ?
Thực ra thì cái lượng estrogen là nó gọi là nội tiết tố.
Thì nó phải do là trong cơ thể tiết ra.
Còn những cái thực phẩm ở bên ngoài nó cũng có những cái tác dụng có thể tương tự.
Nhưng chắc chắn là yếu hơn estrogen và cấu trúc chắc chắn là cũng có khác estrogen.
Và khi những cái thực phẩm bên ngoài như chúng ta nhận thấy một số loại thực phẩm nhất là ở trong đậu nành.
Thì chúng ta thấy cũng có khá nhiều cái lượng isoflavone ở trong đó.
Nhưng mà nó chỉ là tương tự như estrogen.
Nó là phytoestrogen và nó có tác dụng là yếu hơn estrogen.
Và có tác dụng hỗ trợ, có một phần thì như estrogen, có một phần thì lại không giống estrogen.
Chứ còn đã gọi là nội tiết tố thì phải do con người tiết ra.